Thưa quý vị, đến nay Việt Nam đã có 188.488 bệnh nhân khỏi bệnh.
Có 7 trên 62 tỉnh thành phố đã qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp nhiễm mới trong nước.
Như Quảng Ninh, Bắc Cạn, Tuyên Quang, Lai Châu, Hòa Bình, Yên Bái, Hà Giang.
Và từ ngày hôm nay sẽ đưa thuốc kháng sinh virus Molnupiravir vào điều trị F0 trong cộng đồng.
Trong số các bệnh nhân đang điều trị có đến gần 5.200 ca nặng.
Sáng nay, Hà Nội ghi nhận thêm 6 ca dương tính SARS-CoV-2, 3 ca tại cộng đồng và 3 ca phát hiện ở khu cách ly.
Hà Nội yêu cầu lực lượng chức năng siết chặt kiểm soát tại 23 chốt vào thành phố.
Kể cả xe công vụ, xe cứu thương, xe luồng xanh.
Việc này nhằm xử lý nghiêm các trường hợp lợi dụng xe ưu tiên để đưa người vào thành phố không đúng quy định.
Trước đó, các lực lượng chức năng đã phát hiện có hiện tượng lợi dụng thẻ luồng xanh.
Lợi dụng xe cứu thương, xe cứu hộ cứu nạn để đưa người từ tỉnh, đặc biệt là ở những tỉnh đang có dịch.
Đang phải giãn cách theo nguyên tắc chỉ thị 16 của thành phố.
Và đây là hành vi rất nguy hiểm, vi phạm nguyên tắc các quy định phòng dịch.
Thường trực Thành ủy cũng đề nghị tiếp tục triển khai các biện pháp bảo đảm an ninh trật tự.
Trật tự an toàn xã hội trên địa bàn thành phố trong đợt giãn cách xã hội vào dịp lễ kỷ niệm Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Tuyệt đối không để bị động bất ngờ trong mọi tình huống.
Chủ động xây dựng phương án cao hơn về bảo đảm an ninh trật tự trên địa bàn, tổ chức diễn tập.
Các phương án tham mưu đề xuất Bộ Công an, Bộ Quốc phòng trong việc phối hợp triển khai các phương án đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn thủ đô.
Ngày 26 tháng 8, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Sơn La phối hợp với các lực lượng chức năng phát hiện.
Và bắt giữ một đối tượng về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Thu giữ 9 bánh heroin.
Đối tượng bị bắt là Giàng Bả Dế sinh năm 1976, trú tại bản Tà Hốc, xã Hủy 1, huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La.
Thu giữ 9 bánh heroin, hai điện thoại di động, một xe máy cùng nhiều vật chứng liên quan khác.
Tại cơ quan công an, đối tượng Giàng Bả Dế khai nhận đã nhận lời của một người đàn ông dân tộc Mông.
Vận chuyển 9 bánh heroin từ bản Cát, xã Mường Hung, huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La.
Đến khu vực Ủy ban nhân dân xã Nà Nghịu, huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La.
Sau đó sẽ được trả tiền công là 5 triệu đồng. Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra.
Ngày hôm qua, Phòng An ninh Chính trị Nội bộ Công an tỉnh Ninh Bình phối hợp với Công an huyện Gia Viễn.
Và Sở Thông tin và Truyền thông triệu tập đối tượng Nguyễn Văn Giang, sinh năm 1994.
Trú tại xóm 5, xã Gia Sinh, huyện Gia Viễn, tỉnh Ninh Bình để làm rõ về hành vi cung cấp.
Chia sẻ thông tin không phù hợp với thuần phong mỹ tục của dân tộc, ảnh hưởng đến an ninh trật tự.
Trước đó, từ ngày 12 đến ngày 14 tháng 8 năm 2021, Nguyễn Văn Giang tự xây dựng kịch bản.
Lời thoại và thực hiện 3 video clip, sau đó đăng tải trên kênh YouTube Giang Lâm do Giang là người tạo lập.
Nội dung của ba video clip đã đăng tải trên mạng xã hội có hình ảnh, âm thanh không phù hợp với thuần phong mỹ tục.
Gây phản cảm cho người xem, ảnh hưởng đến an ninh trật tự.
Tại cơ quan công an, Nguyễn Văn Giang thừa nhận hành vi của bản thân là vi phạm các quy định của pháp luật.
Cơ quan chức năng đã ra quyết định xử phạt hành chính 5 triệu đồng đối với Nguyễn Văn Giang.
Về hành vi cung cấp, chia sẻ thông tin không phù hợp với thuần phong mỹ tục của dân tộc.
Thưa quý vị, liên quan đến sự việc đối tượng cầm gạch đòi qua điểm chốt chặn ở khu vực phong tỏa.
Do có ca nhiễm bệnh là F trên địa bàn phố Nguyễn Thái Học, phường Quang Trung, quận Hà Đông, thành phố Hà Nội.
Vào ngày 26 tháng 8, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Hà Đông đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với Trần Văn Thịnh sinh năm 1975, có hộ khẩu thường trú tại 101B Phan Huy Chú, phường Yết Kiêu, quận Hà Đông.
Về hành vi chống người thi hành công vụ.
Cụ thể vào hồi 15 h ngày 25 tháng 8, tại điểm chốt chặn nêu trên, trong quá trình thực hiện nhiệm vụ.
Đại úy Lê Nam Cường, cán bộ công an phường Quang Trung cùng tổ công tác đã phát hiện Trần Văn Thịnh không đeo khẩu trang.
Đi xe máy.
Tốc độ cao nhằm thông chốt.
Khi được nhắc nhở về việc vi phạm quy định về phòng chống dịch bệnh, đi vào khu vực phong tỏa và không đeo khẩu trang.
Tại nơi công cộng, Thịnh đã lớn tiếng chửi bới xúc phạm tổ công tác, túm cổ áo, xô đẩy, giật khẩu trang.
Và dùng chân đạp vào người đại úy Lê Nam Cường gây thương tích.
Bất chấp việc khuyên can giải thích, Thịnh cầm gạch tiếp tục chửi bới và thách thức tổ công tác, dọa đập ai đến gần.
Và trước hành vi manh động của Thịnh, cán bộ chiến sĩ công an phường đã nhanh chóng được tăng cường, phối hợp với tổ công tác khống chế đối tượng.
Cũng với hành vi chống người thi hành công vụ, Trần Thanh Mến sinh năm 1994, trú tại huyện Ba Chi, tỉnh Bến Tre.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Ba Chi khởi tố vụ án, khởi tố bị can và lệnh bắt tạm giam để xử lý nghiêm minh trước pháp luật.
Vào khoảng 20 h ngày 16 tháng 8, tổ tuần tra kiểm soát phòng chống dịch covid mười chín xã Bảo Thạnh.
Phát hiện Trần Thanh Mến điều khiển xe mô tô chở theo một thanh niên khác lưu thông trên đường trong thời gian toàn tỉnh.
Đang thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ nên yêu cầu dừng xe kiểm tra.
Mến đã không chấp hành và tiếp tục điều khiển xe chạy về nhà.
Khi tổ công tác đến nhà vận động hai đối tượng chấp hành yêu cầu kiểm tra, Mến đã có nhiều lời lẽ xúc phạm lực lượng làm nhiệm vụ.
Và dùng nhiều vật dụng như dao tự chế, ổ khóa ném vào lực lượng chức năng, đồng thời dùng roi điện và dao để đe dọa.
Mến đã dùng thanh sắt đánh bị thương một công an viên rồi bỏ chạy.
Vi phạm chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ, một nhóm thanh niên đã tập trung hát hò tại một quán karaoke trên địa bàn huyện Quỳnh Lưu, tỉnh Nghệ An.
Nhận được tin báo của quần chúng nhân dân tại quán karaoke Anh và Em Bro ở địa bàn xóm 3, xã Quỳnh Yên.
Có một số thanh niên đang tập trung hát karaoke vi phạm chỉ thị 16 của chính phủ.
Tổ công tác công an huyện Quỳnh Lưu đã.
Có mặt tại hiện trường để kiểm tra, xử lý.
Tuy nhiên, khi lực lượng chức năng vào kiểm tra thì quản lý cơ sở karaoke đã nhanh chóng tắt điện.
Đóng cửa và đưa nhóm thanh niên này vào phòng ngủ để trốn nhằm đối phó với lực lượng chức năng.
Tổ công tác đã yêu cầu chủ cơ sở karaoke mở phòng ngủ và kiểm tra thì phát hiện có 6 thanh niên đang trốn bên trong cùng ba chiếc xe máy của các đối tượng.
Hiện công an huyện Quỳnh Lưu đang hoàn tất hồ sơ để xử lý các đối tượng liên quan theo quy định của pháp luật.
Bên cạnh các thùng thư tố giác tội phạm, đường dây nóng hay như mô hình tiếng loa an ninh.
Thì trong thời đại công nghệ thông tin phát triển như hiện nay, lực lượng công an cơ sở còn sử dụng các mạng xã hội như là Facebook.
Zalo để kết nối với người dân, mang lại nhiều hiệu quả thiết thực trong công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Mô hình Zalo an ninh của Công an xã Tam Giang, huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam đã và đang góp phần gắn kết giữa lực lượng công an và người dân.
Trong việc chung sức phòng chống dịch bệnh.
Phòng chống tội phạm, giữ gìn an ninh trật tự cũng như phòng chống dịch bệnh COVID-19 trong thời điểm hiện nay.
Nhằm củng cố lực lượng công an cơ sở, gắn kết chính quyền và nhân dân trong nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự.
Nhất là khi xã Tam Giang được tỉnh Quảng Nam chọn thí điểm xây dựng chính quyền xã thông minh về công nghệ thông tin.
Công an xã Tam Giang đã xây dựng mô hình Zalo an ninh với việc mở tài khoản Zalo Công an xã Tam Giang để kết nối với người dân trên địa bàn.
Đại diện Công an tp Hcm cho biết, giấy đi đường không cấp giấy cho phương tiện, chỉ cấp cho cá nhân và cấp cho cá nhân thì thuộc diện thành phố cho phép lưu thông.

đại diện công an tp hcm cho biết giấy đi đường không cấp giấy cho phương tiện chỉ cấp cho cá nhân và cấp cho cá nhân thì thuộc diện thành phố cho phép lưu thông

Để đời sống người dân khó khăn vì vận chuyển chậm trễ. Và ngay sau đây sẽ là các tin tức giao thông đáng chú ý.
Thưa quý vị, việc điều khiển phương tiện không làm chủ tốc độ, phóng nhanh vượt ẩu luôn là nguyên nhân gây ra các vụ tai nạn giao thông.
Và clip ngay sau đây tiếp tục là một bài học cảnh tỉnh.
Nam thanh niên điều khiển xe máy trên quốc lộ lạng lách vượt ẩu, thậm chí là chạy với tốc độ cao.
Chính việc không làm chủ tốc độ đã khiến cho nam thanh niên không kịp quan sát.
Hậu quả đâm vào đuôi xe ben phía trước đang rẽ vào đường nhánh.
Cú tông mạnh đã khiến cho nam thanh niên ngã xuống đường, bất tỉnh và được người dân đưa đi cấp cứu. Bộ Giao thông Vận tải đã ban hành thông tư về kiểm định an toàn kỹ thuật và bảo vệ môi trường phương.
Tiện giao thông cơ giới đường bộ. Tại thông tư này, Bộ Giao thông Vận tải chính thức tăng chu kỳ kiểm định đối với ô tô chở người đến các loại đến 9 chỗ có kinh doanh vận tải. Cụ thể, ô tô chở người các loại đến 9 chỗ có kinh doanh vận tải kiểm định lần đầu sẽ có chu kỳ 24 tháng, các chu kỳ tiếp theo có thời hạn 12 tháng một lần.
Tuy nhiên, việc này chỉ áp dụng đối với xe có thời hạn sản xuất đến 5 năm.
Sau thời hạn 5 năm và đối với xe đã sản xuất trên 5 năm, chu kỳ đăng kiểm định kỳ là 6 tháng một lần như hiện nay.
Một điểm đáng chú ý nữa của thông tư đó là quy định về mẫu tem kiểm định mới để phân biệt giữa ô tô có kinh doanh vận tải và ô tô không kinh doanh vận tải.
Mới đây, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đã phê duyệt thiết kế bản vẽ thi công xây dựng cầu vượt tại nút giao thông Chùa Bộc Phạm Ngọc Thạch trên địa bàn quận Đống Đa.
Dự án được phê duyệt dự toán là sẽ xây dựng 123,7 tỷ đồng bằng nguồn vốn ngân sách thành phố, dự kiến sẽ hoàn thành trong năm 2022.
Cùng với các giải pháp cấp bách trong phòng chống dịch bệnh COVID-19, thành phố Hà Nội đã đưa vào vận hành tổng đài 1.
Đây là kênh thông tin kết nối, tiếp nhận phản ánh, giải đáp kiến nghị của công dân, tổ chức trên địa bàn thành phố xung quanh công tác phòng chống dịch COVID-19.
Dù mới đi vào hoạt động chính thức nhưng tổng đài 1022 đã tiếp nhận hơn 2.000 cuộc gọi phản ánh của người dân.

Tổng đài 1022 có 4 nhánh, nhánh 1 được kết nối đến Trung tâm cấp cứu 115, nhánh 2 kết nối đến Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Hà Nội, nhánh 3 kết nối đến mạng lưới thầy thuốc đồng hành, nhánh 4 kết nối đến Sở Thông tin và Truyền thông để phản ánh về vi phạm phòng chống dịch COVID-19.
Bên cạnh đó, tổng đài cũng tiếp nhận và hỗ trợ công dân nhiều nội dung liên quan đến đăng ký lưu thông hàng hóa thiết yếu, hướng dẫn khai báo y tế, đăng ký tiêm vaccine, các chính sách hỗ trợ với các đối tượng khó khăn do ảnh hưởng của dịch COVID-19.

Hà Nội thì chúng tôi sẽ căn cứ trên các cái văn bản của Hội đồng Nhân dân và Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội để hướng dẫn cho công dân giải đáp những cái thắc mắc của công dân trong cái khả năng mà mình có thể giải đáp được. Không chỉ tiếp nhận phản ánh của người dân liên quan đến công tác phòng chống dịch, tại tổng đài còn có đội ngũ trực camera giám sát giao thông và các khu cách ly F0, F1 của thành phố. Với camera ở các khu cách ly như là Đền Lừ, Phenikaa, Thượng Thanh với là F0. Còn F1 thì hiện tại đang kết nối được 28 trên 36 các khu cách ly F1 của thành phố. Về đây, hàng ngày tôi cũng báo cáo lên thành phố. Thì báo cáo là về các hiện trạng như là có người tụ tập đông và ở các phòng hay là hành lang, người dân mới đi tập thể dục.
Với 18 cán bộ, mỗi kíp trực có 6 người chia làm 3 ca trực, hoạt động 24 trên 7, tiếp nhận và giải đáp những vấn đề mà người dân góp ý phản ánh.
Tổng đài 1022 bước đầu đã trở thành một cầu nối hiệu quả giữa người dân với chính quyền thành phố.
Theo thống kê 5 ngày hoạt động song song hai hệ thống, Sở Thông tin và Truyền thông đã tiếp nhận 2.088 cuộc gọi tin nhắn phản ánh của người dân.
Trong đó đã giải đáp và xử lý 1.581 cuộc gọi, tin nhắn, chuyển 507 phản ánh để các quận huyện xử lý theo thẩm quyền.
Trong những ngày qua, đoàn viên thanh niên công an tỉnh Đắk Lắk đã phối hợp với các nhà hảo tâm chuẩn bị những suất ăn khuya để động viên, tiếp sức và sẻ chia những khó khăn vất vả.
Đối với lực lượng tuyến đầu đang ngày đêm thực hiện nhiệm vụ tại các chốt kiểm soát phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Vâng, và với những hành động ý nghĩa này sẽ tiếp tục được duy trì và lan tỏa, góp phần chung tay cùng các ngành, các cấp và người dân phòng chống dịch hiệu quả trong thời gian tới.
Bữa ăn khuya được bắt đầu chuẩn bị từ 19 giờ mỗi ngày.
Thức ăn được nấu từ bếp ăn là những suất cháo, mì, súp cua và được đưa đến tận tay cho cán bộ lực lượng đang tham gia tại các chốt trực phong tỏa do dịch COVID-19.
Và lực lượng cán bộ chiến sĩ phòng cảnh sát cơ động tham gia tại chốt mục tiêu trên địa bàn thành phố Buôn Ma Thuột.
Đây là hoạt động nằm trong chương trình đồng hành cùng tuyến đầu phòng chống dịch COVID-19 của Đoàn Thanh niên Công an tỉnh nhằm chung tay góp sức cho các hoạt động phòng chống dịch COVID-19.
Ngay từ khi mà cái tình hình dịch Covid-19 tại địa bàn tỉnh Đắk Lắk diễn ra phức tạp.
Thì Đoàn Thanh niên Công an tỉnh cũng đã kịp thời phối hợp với các mạnh thường quân tổ chức các cái hoạt động vừa hỗ trợ nhân dân và bên cạnh đó là cũng đồng hành với lực lượng chống dịch Covid-19.
Hỗ trợ cho các cái điểm chốt cách ly trên địa bàn thành phố.
Qua đó thì chúng tôi muốn gửi gắm cái sự đồng hành, chia sẻ về mặt tinh thần để mong muốn các đồng chí là cùng khắc phục khó khăn và hoàn thành tốt các nhiệm vụ trong phòng chống dịch Covid.
Trung bình mỗi ngày, 100 suất ăn sẽ được hỗ trợ tại các điểm chốt trên địa bàn tỉnh.
Mỗi suất ăn đều đảm bảo dinh dưỡng với thực đơn được thay đổi từng ngày.
Nhiệm vụ các cán bộ chiến sĩ, lực lượng dân quân tự vệ trực chiến cả ngày lẫn đêm ở các chốt kiểm soát phòng chống dịch.
Thậm chí họ còn đối mặt với nguy cơ lây nhiễm bệnh trong quá trình làm nhiệm vụ.
Những suất ăn nóng hổi dù không lớn về vật chất nhưng là tình cảm, tấm lòng được chính tay đoàn viên thanh niên.
Các mạnh thường quân chuẩn bị với mong muốn gửi gắm sự chia sẻ, động viên về mặt tinh thần.
Hỗ trợ để chăm lo sức khỏe cho các lực lượng đang ngày đêm bám chốt.
Sau những cái ngày mà trực chốt cách ly ở đây thì anh em này cũng trên tinh thần là hoàn thành hết các nhiệm vụ được giao.
Do trực thường xuyên liên tục ấy, nên nhiều lúc là các đồng chí ở đây thì cảm thấy là đuối sức.
Bên cạnh đó thì cái điều kiện sinh hoạt thì chủ yếu là tạm bợ.
Những suất ăn tối so với những bữa ăn hàng ngày thì thấy là nhiều cái thành phần dinh dưỡng nhiều hơn, đảm bảo hơn.
Góp phần giúp chúng tôi.
Đảm bảo sức khỏe để phục vụ cho việc công tác phòng chống dịch được tốt hơn.
Ngoài hoạt động hỗ trợ suất ăn khuya, vừa qua, Đoàn Thanh niên Công an tỉnh Đắk Lắk đã phối hợp với các mạnh thường quân.
Trao tặng các nhu yếu phẩm như gạo, rau củ quả, kính chắn giọt bắn cho các hộ có hoàn cảnh khó khăn.
Người đồng bào dân tộc thiểu số ở hai huyện Lắc và Crong Bông với tổng trị giá khoảng 50 triệu đồng.
Hy vọng những việc làm ý nghĩa này sẽ tiếp tục được duy trì và lan tỏa.
Nhận được sự quan tâm ủng hộ, chia sẻ nhiều hơn nữa của các tập thể, cá nhân, các nhà hảo tâm.
Góp phần chung tay cùng các ngành, các cấp và người dân phòng chống dịch hiệu quả trong thời gian tới.